Ngày hôm nay 8 tháng 12 tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Và Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội tổ chức khai mạc Ngày hội Trái tim tình nguyện năm hai nghìn hai mươi.
Nhân ngày Quốc tế tình nguyện mùng 5 tháng 12.
Ngày Quốc tế Tình nguyện năm nay có chủ đề "Tình nguyện vì một tương lai hòa nhập".
Qua đó Liên Hợp Quốc nhấn mạnh vai trò của công tác tình nguyện trong việc đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Đặc biệt là mục tiêu số 10, giảm thiểu bất bình đẳng, tiên phong hỗ trợ những người yếu thế trong xã hội.
Để cùng nhau phát triển và không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đây cũng là năm thứ 11 Ngày hội hiến máu trái tim tình nguyện được tổ chức.
Với thông điệp nối vòng tay tình nguyện, hiến giọt máu yêu thương.
Ngày hội thu hút đông đảo người dân và các tình nguyện viên tham gia hiến máu.
Dự kiến thu được tối thiểu 2 đơn vị máu.
Ngày hội cũng là mở đầu cho chuỗi các sự kiện hiến máu lớn, được tổ chức từ nay cho đến sau Tết Nguyên đán.
Để đáp ứng nhu cầu máu cho cấp cứu và điều trị dịp cuối năm và dịp Tết.